Nằm trong chuỗi các hoạt động an sinh xã hội trên địa bàn 13 tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên.
Công ty Điện lực Quảng Trị đã phối hợp với chính quyền địa phương khởi công xây nhà tình nghĩa cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã trích quỹ phúc lợi của đơn vị để hỗ trợ xây dựng 70 căn nhà tình nghĩa.
Trị giá 50 triệu đồng một căn cho các gia đình chính sách, người có công, hộ nghèo với tổng kinh phí 3,5 tỷ đồng.
Xây dựng 4 công trình điện mặt trời mái nhà tại 4 trường học ở các địa bàn khó khăn như khu vực miền Trung, Tây Nguyên với tổng kinh phí 1 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Trị được hỗ trợ 5 căn nhà tại địa bàn các huyện Cam Lộ, Đắk Rông và Gio Linh.
Trước đó, Tổng công ty Điện lực miền Trung cũng đã vận động cán bộ công nhân viên toàn tổng công ty.
Đóng góp hơn 2 tỷ đồng ủng hộ các địa phương, đơn vị trên địa bàn chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo kế hoạch, các công trình trên sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng trong tháng 9 năm 2020.